Tính đến sáng nay, tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trên toàn thế giới đã vượt mốc 200.000 người, trong đó hơn 8.000 người đã tử vong.
Đáng chú ý, số ca tử vong tại châu Âu đã lần đầu tiên vượt châu Á, trong đó Italia, Iran và Tây Ban Nha đã ghi nhận nhiều ca nhiễm và tử vong nhất.
Riêng tại Italia trong ngày hôm qua có 475 ca tử vong, con số cao nhất kể từ khi dịch bùng phát.